Tiếp tục thực hiện chương trình công tác dân vận cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Nhằm giúp đỡ nhân dân các tỉnh Tây Nam Bộ vượt qua đợt hạn mặn lịch sử đang diễn ra.
Đồng thời phòng chống dịch COVID-19, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã điều động tàu CSB 6003.
Thuộc Hải đoàn 42 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 mang theo nước ngọt và một số trang bị phòng chống dịch.
Để hỗ trợ bà con ngư dân trên đảo Hòn Chuối, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Hòn Chuối là một trong những đảo tiền tiêu quan trọng phía tây nam của Tổ quốc.
Điều kiện khí hậu rất khắc nghiệt. Trên đảo có 50 hộ dân với khoảng 175 nhân khẩu.
Thời gian qua, do thời tiết nắng nóng kéo dài nên nguồn nước ngọt trên đảo đã cạn kiệt.
Cán bộ, chiến sĩ và bà con nhân dân trên đảo lâm vào tình trạng thiếu nước ngọt trầm trọng.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát biển đã vận chuyển đến xã đảo Hòn Chuối.
Cấp cho ngư dân 140 mét khối nước ngọt, 10 téc nước, 150 bình nước uống tinh khiết.
Khẩu trang y tế và 100 lọ nước rửa tay khô.
Do hạn hán nắng kéo dài trên đảo hiện nay các nguồn dự trữ nước ngọt không còn.
Hôm nay, các chiến sĩ Cảnh sát biển Việt Nam cung cấp nước ngọt và các nhu yếu phẩm cần thiết.
Bà con nhân dân chúng tôi rất cảm động, biết ơn đối với tình cảm của Cảnh sát biển Việt Nam đã dành cho chúng tôi.
Sự hỗ trợ kịp thời của Cảnh sát biển Việt Nam sẽ góp phần cùng với nhân dân trên đảo Hòn Chuối.
Vượt qua thiên tai, dịch bệnh khắc nghiệt để tiếp tục bám đảo.
Bám đất, sinh sống và phát triển kinh tế, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo Tây Nam của Tổ quốc.